hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Trước đó, ngày 29 tháng 4, hạt kiểm lâm Liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng phát hiện tại khu du lịch sinh thái Nhất Lâm Thủy Trang Trà ở tiểu khu 63, khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà, cây rừng bị chặt phá.
Hơn 63 mét khối gỗ thuộc nhóm 5, 6 và 7 đã bị khai thác trái phép.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn phát hiện hơn 3 mét khối gỗ nằm trong kho của cơ sở du lịch sinh thái Nhất Lâm Thủy Trang Trà do Phạm Trường Mai, sinh năm 1988, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà làm chủ.
Công an tỉnh Long An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Thành Nhân, tự là Bi, sinh năm 1982, trú ở ấp 4, xã Bình Hòa Nam, huyện Đức Huệ, Long An về tội giết người.
Đây là đối tượng trực tiếp gây ra cái chết của ông Nguyễn Kim Danh, cán bộ đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Long An vào tối ngày 15 tháng 9.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Cơ quan điều tra đã vào cuộc và sàng lọc được 12 đối tượng nghi vấn và triệu tập 11 đối tượng để lấy lời khai. Đối tượng còn lại đã bỏ trốn.
Qua quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra xác định Lê Thành Nhân chính là đối tượng trực tiếp đánh chết ông Nguyễn Kim Danh. Đối tượng này cũng đã khai nhận toàn bộ sự việc là người trực tiếp gây án.
Qua điều tra, ban chuyên án còn xác định Nguyễn Minh Hùng, sinh năm 1978, trú tại ấp Tân Hòa, xã Bình Hòa Nam, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, là chủ số hàng thuốc lá lậu mà lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ được vào tối ngày 15 tháng 9, nhưng sau đó đã bị các đối tượng cướp lại.
Tuy nhiên, đối tượng Hùng đã bỏ trốn khỏi địa bàn. Cơ quan công an vẫn đang truy tìm để xử lý. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm những đối tượng có liên quan đến vụ án này.
Trong ngày hôm qua 19 tháng 9, ông Trần Văn Cần, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã trao bằng khen và số tiền thưởng 20 triệu đồng của Ủy ban nhân dân tỉnh cho ban chuyên án vì có thành tích phá án nhanh.
Liên quan đến vụ sát hại anh Bế Ích Hùng, sinh năm 1987, trú tại xóm Bản Co, xã Triệu Ẩu, gây hoang mang dư luận, Công an huyện Phục Hòa cho biết đang khẩn trương phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng cử lực lượng xuống hiện trường, thu thập thông tin, điều tra phá án.
Trước đó, khoảng 11 giờ trưa ngày 16 tháng 9, anh Hùng mang theo một tấm lưới đánh cá loại nhỏ ra bờ sông đánh cá. Đến chiều không thấy anh Hùng về, gia đình đã báo cáo chính quyền địa phương để tìm kiếm.
Đến khoảng 23 giờ đêm, người thân và lực lượng tìm kiếm phát hiện hai bao tải giấu trong bụi rậm. Khi mở ra, mọi người nhận ra thi thể anh Hùng đã bị sát hại nhưng không thấy phần thân. Đến hôm qua 19 tháng 9 đã tìm thấy phần thân thể của anh Bế Ích Hùng.
Sau 2 ngày tích cực điều tra truy xét, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được hung thủ gây ra vụ giết và hiếp trẻ em ở huyện Krông Năng.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của mình.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 năm 2016 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm, cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của cháu.
Nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã đến hiện trường tổ chức khám nghiệm, tích cực phối hợp xác minh điều tra.
Sau 2 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ, truy tìm, vây bắt được hung thủ đang lẫn trốn trong các khu rẫy và nhà họ hàng của đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ, sáng ngày 17 tháng 9, thấy cháu bé cùng chị sang nhà hàng xóm mượn đồ cho bố sửa xe.
Duy đã rủ hai chị em vào gốc cây gần nhà để cùng ăn mì.
Nhưng người chị về nhà, còn cháu bé ở lại cùng với Duy.
Sau đó hắn nảy sinh ý định và đã đưa cháu bé vào sâu trong rẫy cà phê, bóp cổ khống chế cháu bé để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Khi thấy cháu bé chết thì Duy lẫn trốn sâu vào các đồi rẫy cà phê.
Thấy về Tuyền cả đi cả nhìn mình, kêu vô bé vô đây ăn mì tôm với anh, xong đi vô đây bé cho Tuyền một miếng ăn rồi xong kêu Tuyền đi vô đây ngồi chơi với anh thôi.
Đồng chí nảy sinh định là đè em xuống bóp cổ.
Tay bọc cổ, tay bịt miệng cho.
Xong thấy tiền không đong đầy nữa.
Người làm chuyện nội bài.
Vụ trọng án nhanh chóng được làm rõ, kẻ thủ ác sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm khắc.
Kết quả này góp phần giúp cho người dân ở.
Tam Giang, huyện Krông Năng hết hoang mang lo lắng và phần nào vơi bớt nỗi đau cho gia đình bị hại.
Với thủ đoạn giả danh trung tướng quân đội, đối tượng Đặng Xuân Hòa, 63 tuổi.
Trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt đã lừa đảo và chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng của người dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Xuân Hòa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2014 đến nay, bằng thủ đoạn giả danh trung tướng quân đội về hưu.
Là nhân viên đại sứ quán có quen biết nhiều các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng quân đội và công an.
Hòa đã lừa chạy việc, chuyển công tác, mua bán và thuê đất cho nhiều người, sau đó cầm tiền bỏ trốn.
Hiện tại có ít nhất 6 bị hại có đơn trình báo gửi đến cơ quan công an, tố cáo Hòa đã lừa đảo và chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Qua đấu tranh, Hòa mới thừa nhận.
Đã gây ra hai vụ, hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục làm rõ.
Được biết năm 1993, ông Hòa phạm tội cố ý gây thương tích và bị tòa án xử phạt 18 tháng tù giam.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thời gian qua tại một số địa phương của tỉnh Phú Thọ, do không có chỗ để xe nên một số gia đình đã để xe ô tô qua đêm.
Tại các đường liên thôn liên xã hay các bãi để xe tự phát không có người trông coi.
Ngoài việc bị mất trộm các thiết bị như là logo, gương, la răng hay là lốp.
Thì gần đây tại khu phố Hòa Bình 2, phường Bến Gót, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Lợi dụng sơ hở của chủ phương tiện, kẻ gian còn trộm cắp cả chiếc xe ô tô để mang đi tiêu thụ.
Đã 5 năm nay, đêm nào gia đình anh Nguyễn Văn Thiện ở tổ 10 phố Hòa Bình 2, phường Bến Gót, thành phố Việt Trì.
Cũng để chiếc xe ô tô tải của gia đình ở ven con đường này mà không có người trông giữ.
Và mới đây như thường lệ, khoảng 4 giờ sáng, anh Thiện lấy xe để đi làm.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô đã bị kẻ gian trộm cắp.
Nhận được tin báo, chỉ chưa đầy 6 giờ đồng hồ.
Công an thành phố đã làm rõ thủ phạm của vụ án là Nguyễn Anh Tuấn ở phường Thanh Miếu, thành phố Việt Trì.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận, đêm 13 tháng 9, Tuấn một mình lang thang trên các tuyến đường của thành phố Việt Trì.
Tìm tài sản sơ hở để trộm cắp. Khi đi mang theo một chiếc chìa khóa xe máy.
Khi phát hiện chiếc xe tải biển kiểm soát 19L 7170 để ven đường không có người trông giữ.
Tuấn đã dùng chìa khóa xe máy cậy cửa kính ô tô, kéo chốt mở cửa rồi lên xe mở khóa lái xe đi.
Sau khi trộm cắp được xe ô tô, Tuấn lái thẳng xuống xã Tề Lỗ, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, bán với giá 10 triệu đồng. Do bản thân tôi là người nghiện, có nhu cầu sử dụng ma túy, nên là tôi nảy sinh ra ý định ăn cắp ô tô. Thì tôi dùng chiếc chìa khóa xe máy loại dài đã nhặt được từ trước. Tôi cậy gioăng cửa, xong rồi tôi mở cửa, tôi vào, tôi lên xe, tôi vẫn dùng chìa khóa tôi để nổ máy, lấy xe tôi chạy đi Yên Lạc Vĩnh Tường, tôi bán cho anh Hồng giá 10 triệu. Số tiền có được thì tôi sử dụng cho bản thân chơi bời. Hiện công an thành phố Việt
tuấn đã dùng chìa khóa xe máy cậy cửa kính ô tô kéo chốt mở khóa lái xe đi

Tuyên án Nguyễn Thị Chọn 3 năm 6 tháng tù về hành vi trộm cắp tài sản, nhưng cho tạm hoãn thi hành án do Chọn đang mang thai.
Trong thời gian được tạm hoãn thi hành án, Trọn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 8 tháng 9 năm 2014, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Cà Mau ra quyết định truy nã Trọn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 18 tháng 9 năm 2016, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã Bộ Công an bắt giữ Nguyễn Thị Chọn khi đang lẩn trốn tại phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành ở phía Bắc nước ta đang có những ngày mùa thu với thời tiết thật đẹp.
Mặc dù trời khá nóng vào một vài tiếng giữa trưa, nhưng vào chiều tối, đêm và sáng, thời tiết sẽ mát mẻ, dễ chịu với nhiệt độ và độ ẩm vừa phải.
Một vài nơi còn được bao phủ bởi một làn sương mù nhẹ mang đậm chất mùa thu.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng với mức nhiệt độ cao nhất dao động từ 29 đến 32 độ.
Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời phổ biến không mưa, nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ, phổ biến dao động từ 30 đến 32 độ.
Một vài nơi còn xấp xỉ hoặc trên 33 độ.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 23, mưa rào có khả năng xuất hiện.
Đặc biệt là tại các tỉnh đồng bằng như là Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình và cả Hải Dương, Hưng Yên có thể xuất hiện những điểm có lượng mưa khá lớn do ảnh hưởng của gió đông đến đông nam ẩm từ biển thổi vào.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, toàn khu vực vẫn tiếp tục duy trì.
Tình trạng nhiều mây, có mưa rào và dông.
Đặc biệt là tại các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế, có nhiều điểm có mưa rông mạnh với lượng lớn.
Trong cơn dông cần đề phòng các thời tiết nguy hiểm như là sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh đi kèm.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 21 đến ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất.
Dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn từ 24 đến 27 độ nên trời khá mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Đặc biệt là tại các tỉnh ở phía Nam như là Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong những ngày tới cũng sẽ chịu ảnh hưởng của rìa nam giải thời tiết xấu đi ngang qua Trung Bộ.
Vì vậy, mưa cũng sẽ tăng trên khu vực này.
Những điểm mưa vừa đến mưa to cũng sẽ có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Nhất là tại các tỉnh ở phía Bắc miền Đông như là Đồng Nai, Bình Phước.
Trong cơn dông, người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có lúc giảm mây và nắng gián đoạn.
Tuy nhiên, nên nhiệt độ trong những ngày tới lại không cao.
Chủ yếu dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.